Việt Nam, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Cùng dự hội nghị còn có các đồng chí Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Trước khi diễn ra hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã thông báo quyết định của Bộ Chính trị. Theo đó, ngày 23 tháng 3 năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thay mặt Bộ Chính trị ký.
Quyết định số 84 về việc chỉ định đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước tham gia Đảng ủy Công an Trung ương và Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương đầu tiên mà Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tham gia.
Tại hội nghị, các đại biểu sẽ thảo luận cho ý kiến đối với dự thảo báo cáo của Đảng ủy Công an Trung ương đánh giá kết quả công tác từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm đến hết nhiệm kỳ.
Dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương giữa nhiệm kỳ.
Đánh giá tình hình công tác công an 6 tháng đầu năm và nhìn lại nửa nhiệm kỳ, định hướng công tác 6 tháng cuối năm 2023 của Bộ Công an.
Kiến nghị những nội dung mới, chủ trương mới trong tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tổ chức lấy phiếu tín nhiệm đối với các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Là Thứ trưởng Bộ Công an. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin hội nghị trong các bản tin sau.
Thông tin từ Công an tỉnh Hà Nam.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Nam phối hợp với phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Thanh Liêm.
Vừa hoàn tất khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông khiến một cảnh sát đang làm nhiệm vụ hy sinh.
Nạn nhân là thiếu tá Lương Thanh Tuấn, sinh năm 1983, trú tại thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, cán bộ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà.
Theo thông tin ban đầu, thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát giao thông vào khoảng 12 giờ 20 phút.
Tại km 122+700 quốc lộ 21, địa phận xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác trong đó có thiếu tá Lương Thanh Tuấn đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Lúc này, xe container biển kiểm soát 89C 27974, semi remote 89R.
Do Trần Văn Luyến.
Điều khiển tông thẳng từ phía sau vào vị trí thiếu tá Lương Thanh Tuấn đang đứng, khiến đồng chí hy sinh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ và xử lý vụ việc này.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Trần Văn Tuấn sinh năm 1981, trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó, ngày 23 tháng 2 năm 2023, tổ công tác số 1, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, công an tỉnh Hưng Yên.
Trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 34A 38985 do Trần Văn Tuấn điều khiển.
Kiểm tra nồng độ cồn đối với Tuấn, tổ công tác phát hiện trong hơi thở có nồng độ cồn, kết quả là 0,675 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác yêu cầu Tuấn ký vào phiếu đo nồng độ cồn, Tuấn không ký.
Không công nhận kết quả mà có hành vi cản trở, không cho lực lượng chức năng đưa phương tiện vi phạm về trụ sở.
Tổ công tác đã khống chế, lập biên bản, bàn giao hồ sơ tài liệu cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm.
Để điều tra xử lý hành vi vi phạm pháp luật của Tuấn theo thẩm quyền.
Tại cơ quan công an, Tuấn tiếp tục có những biểu hiện ngoan cố và không hợp tác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng là tình trạng chống người thi hành công vụ diễn biến phức tạp trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là trong lĩnh vực giao thông. Cùng với hành vi tấn công lực lượng làm nhiệm vụ khiến hai đồng chí công an bị thương.
Liêu Kim Cương và cha ruột là Liêu Minh Châu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 2 tháng 6.
Tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông công an thành phố Ngã Bảy phát hiện Liêu Kim Cương điều khiển xe mô tô đi ngược chiều.
Nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Do Cương không có giấy phép lái xe và đi ngược chiều nên tổ tuần tra lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ phương tiện nhưng Cương không đồng ý nội dung vi phạm, không ký biên bản mà lên xe định bỏ đi.
Buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải giữ lại.
Lúc này, Cương điện thoại cho cha ruột là Liêu Minh Châu đến can thiệp.
Và ông Châu đã lớn tiếng xúc phạm tổ tuần tra, giật điện thoại của một tổ viên đang ghi hình ném xuống đất.
Nhặt đá bên đường, đánh tổ tuần tra.
Thế vậy Cương cũng nhặt cục nhựa đường hỗ trợ ông Châu tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một đồng chí bị thương ở mặt, một đồng chí bị thương ở tay.
Thưa quý vị, trước những hành động man dợ, phá rối an ninh trật tự, tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước.
Sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an.
Cán bộ xã và dân thường, là một số cán bộ chiến sĩ công an, cán bộ xã và người dân chết, hy sinh, bị thương.
Vừa xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Hầu hết người dân, đặc biệt là già làng, người có uy tín trong cộng đồng.
Các dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên đã kịch liệt lên án, đồng thời bày tỏ sự tin tưởng.
Trước sự vào cuộc nhanh chóng, quyết liệt, truy quét mạnh mẽ của lực lượng công an nhân dân.
Ông Trần Đình Thuận ở xã Ia Tua, huyện Chư Quynh là người đã chứng kiến.
Sự việc và dũng cảm cứu một đồng chí công an bị trọng thương đưa đến bệnh viện vẫn như in sự việc ngày hôm ấy. Thấy tầm cỡ khoảng 20 đến 30 người, áo rồi quần răn ri, rồi thì nó bắn, nó phá, nó đốt. Một chiến sĩ công an bị ở trong, rồi ra đây là.
Xe ra là cách nhà đây tầm cỡ khoảng 200 mét thì nó lại đón xe tôi, tôi lại quay đầu trở lại. Thì khi đó là chuyển lên bệnh viện tỉnh, cứu thoát được chiến sĩ công an là tôi mừng. Rất nhiều người dân sinh sống ở xã Ea Tua, huyện Chư Quynh bất bình, phẫn nộ trước hành động phá rối an ninh trật tự.
Tấn công vào trụ sở cơ quan nhà nước, sát hại dã man những cán bộ chiến sĩ công an.
Cán bộ xã và dân thường của nhóm tội phạm đặc biệt nguy hiểm trên.
ông trần đình thuận ở xã yatua huyện chư quynh là người đã chứng kiến
và dũng cảm cứu một đồng chí công an bị chậm thương đưa đến bệnh viện vẫn như in sự việc ngày hôm ấy

Tập trung truy quét quyết liệt, được sự giúp đỡ tích cực của nhân dân, lực lượng công an đã bắt khoảng 50 đối tượng có liên quan.
Nhiều đối tượng nguy hiểm nhất cũng đã thú nhận những hành vi tàn ác của mình.
Tuy nhiên, hiện trên không gian mạng, các thế lực thù địch phản động phun rô lưu vong bên ngoài.
Và các đối tượng xấu vẫn tung lên nhiều thông tin sai sự thật, hòng xuyên tạc bản chất sự việc.
Do đó, người dân cần tỉnh táo, nhận diện, cảnh giác.
nhiều đối tượng nguy hiểm nhất cũng đã thú nhận những hành vi tàn ác của mình

Đem vào đó là không nên. Cuộc sống yên bình đã trở lại trên địa bàn huyện Chư Quynh.
Hiện các lực lượng chức năng tiếp tục truy bắt những đối tượng còn lại.
Cơ quan công an kêu gọi những đối tượng tham gia vụ gây dối, mất an ninh trật tự.
Đang lẩn trốn sớm ra trình diện để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Hôm nay 15 tháng 6, Tổng cục Hải quan thông tin về vụ việc phát hiện 5 khách.
Nhập cảnh sân bay quốc tế Nội Bài mang theo ngoại tệ trái phép ước khoảng 14 tỷ đồng.
Cụ thể, trên cơ sở thu thập thông tin, nắm tình hình, đánh giá xác định đối tượng.
Và tuyến bay trọng điểm. Vào ngày 13 tháng 6, Cục Điều tra chống buôn lậu phối hợp với.
Cục Hải quan Hà Nội kiểm tra phát hiện 5 hành khách đi trên chuyến bay EK 394 và QR 9.
Có hành trình từ Ba Lan quá cảnh qua Dubai và Doha đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Vận chuyển trái phép 352.000 đô la Mỹ và 245.900 euro.
Quy đổi ra tiền Việt Nam vào khoảng.
Theo quy định của pháp luật, cá nhân khi xuất cảnh, nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế của Việt Nam.
Nếu mang theo ngoại tệ tương đương trên 5.000 đô la Mỹ phải khai báo hải quan.
Đây là một trong nhiều vụ việc Tổng cục Hải quan nhận được thông tin của hải quan các nước.
Về tình trạng buôn lậu ngoại tệ qua đường hàng không đang có chiều hướng gia tăng.
Với số lượng lớn và kịp thời đấu tranh bắt giữ.